Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Tỉnh ủy Tây Ninh.
Đã tổ chức hội thảo lịch sử cấp quốc gia với chủ đề Chiến thắng Tour 2, mở đầu cao trào đồng khởi ở Nam Bộ.
Buổi hội thảo đã nhận được hơn 70 báo cáo tham luận, luận giải từng vấn đề cụ thể.
Các tham luận đều thống nhất nhận định chiến thắng Tu Hai có ý nghĩa chính trị quân sự to lớn.
Củng cố niềm tin và cổ vũ mạnh mẽ khí thế nổi dậy đồng khởi của quần chúng nhân dân toàn miền Nam.
Củng cố và mở rộng các vùng căn cứ đã xây dựng lại từ năm 1957, tạo nên thế liên hoàn hỗ trợ nhau khá vững chắc.
Làm nơi đứng chân của các lực lượng vũ trang, bảo đảm an toàn nơi đóng cơ quan xứ ủy Nam.